các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cơ quan công an. Qua công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, lực lượng chức năng phát hiện nạn nhân có nhiều vết thương, ngã xuống nước dẫn đến tử vong.
Từ những chứng cứ thu thập được, lực lượng chức năng xác định Thiện là hung thủ của vụ án.
Cơ quan công an cũng đã thu giữ dưới gầm giường nhà nạn nhân cây búa dài 38 cm.
Năm tù giam là bản án thích đáng mà Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đã tuyên phạt đối với Lý Thành Đạt.
Sinh năm 1997, trú tại huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An về hành vi giết người.
Theo cáo trạng vào tối ngày 11 tháng 5 năm 2016, sau khi đưa một bé gái sinh năm 2003 đến nhà một người bạn chơi.
Lúc về, Đạt đã nảy sinh ý định quan hệ tình dục với bé gái nhưng bị từ chối.
Đạt đã bóp cổ rồi dùng dây cây rừng quấn vào cổ bé gái khiến nạn nhân tử vong, sau đó bỏ về nhà.
Biết không thể thoát tội, Đạt đã đến cơ quan công an đầu thú.
Tại phiên tòa sơ thẩm, ngoài chịu mức án 20 năm tù giam, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo đền bù cho gia đình nạn nhân.
Số tiền hơn 170 triệu đồng.
Với hành vi cố ý gây thương tích, đối tượng Lê Thanh Phong, 38 tuổi, trú tại xã Song Phú, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Đã bị công an thành phố Vĩnh Long tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 19 tháng 4, trong lúc làm nhiệm vụ tại địa bàn xã Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long.
Hai cán bộ của công an thành phố Vĩnh Long phát hiện một đối tượng đột nhập vào nhà dân lấy trộm tài sản nên đã tiến hành vây bắt.
Trong lúc vây bắt, đối tượng đã manh động dùng dao thủ sẵn trong người, chém trọng thương hai cán bộ công an rồi bỏ trốn.
Qua điều tra, cơ quan công an đã xác định được nghi phạm là Lê Thanh Phong. Đến ngày hôm nay, Phong đã bị bắt giữ.
Được biết, đối tượng Phong có một tiền án về tội trộm cắp tài sản và đã bị xử phạt hành chính về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Hơn 5,5 tạ pháo nổ là tang vật mà Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu vừa thu giữ từ hai đối tượng khi đang thực hiện hành vi vận chuyển để đưa đi tiêu thụ.
Cụ thể, vào chiều qua, tại địa phận xóm Xuân Lam, xã Nghi Xuân, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An, tổ công tác đã phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 74C 04173 chở hoa quả có dấu hiệu nghi vấn.
Nên đã tiến hành dừng xe để kiểm tra và.
Phát hiện trên xe có chứa trên 550 kg pháo nổ các loại do nước ngoài sản xuất.
Lái xe Đoàn Văn Tý, chú tại tỉnh Quảng Trị khai nhận số pháo trên được Nguyễn Trường Khánh ở Quảng Trị thuê trở ra Nghệ An để bán cho khách hàng.
Tiến hành bắt giữ khẩn cấp, Nguyễn Trường Khánh khai nhận số pháo trên được mua ở Lào và Thái Lan.
Sau đó vận chuyển bằng nhiều cách khác nhau, đem về Quảng Trị cất giấu, tìm mối tiêu thụ bán kiếm lời.
sau khi các trạm nổ các pháo trên được mua ở lào và thái lan
Hội và các cơ quan báo chí phản ánh về vụ việc một chủ quán bán hàng hải sản trên bãi biển khu 2 Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Có hành vi chặt chém khách du lịch bằng hình thức là thu thêm 630.000 đồng tiền bàn ghế.
Sau khi đã thu đủ số tiền ăn hải sản của khách, thanh tra Sở Du lịch thành phố Hải Phòng đã thành lập đoàn công tác để xác.

Cơ quan chức năng đã xác định chủ quán có hành vi thu tiền ghế ngồi của khách là bà Dương Thị Nhung.
chú tại số hai trên chín mươi đường giang

Sau khi xác định rõ ràng hành vi vi phạm của bà Nhung, đoàn công tác đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính bà Nhung với số tiền là 2 triệu đồng.
Chánh thanh tra Sở Du lịch thành phố Hải Phòng cũng khẳng định.
Việc xử lý nghiêm chủ quán có hành vi chặt chém khách nhằm răn đe, tránh tiếp tục tái diễn tình trạng nêu trên.
Thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Mời quý vị và các bạn theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.